Nhằm kịp thời hỗ trợ động viên học sinh là người đồng bào dân tộc thiểu số, các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, chịu ảnh hưởng của các cơn bão trong năm.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Văn phòng đại diện phía Nam, Quỹ học bổng Vừa A Dính, Câu lạc bộ Vì Hoàng Sa, Trường Sa thân yêu.
Tổ chức lễ trao học bổng cho học sinh dân tộc thiểu số và vùng biển đảo tỉnh Bình Định năm học hai nghìn
Quỹ học bổng Vừ A Dính đã mang đến hàng chục nghìn suất học bổng cho các em học sinh, sinh viên dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn vươn lên học tập.
Rèn luyện tốt trong cả nước. Bình Định là một trong những địa phương được quỹ học bổng tiếp tục quan tâm, dành tặng 50 suất học bổng cho các em học sinh dân tộc thiểu số vượt khó học giỏi trong tỉnh.
Cũng tại buổi lễ, Câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu đã trao tặng 90 suất học bổng trị giá 1 triệu đồng một suất cho các em học sinh là con em các gia đình bị thiệt hại nặng trong đợt bão vừa qua, có thành tích tốt trong học tập và rèn luyện của thành phố Quy Nhơn và huyện Tuy Phước.